Đến chiều tối, dưới tác động của gió Tây Nam, những cơn mưa rông vẫn xuất hiện trên khu vực.
Cục bộ có điểm đạt mức mưa vừa, thậm chí là mưa to và dông.
Vì thế khi lưu thông trong thời điểm này, chúng ta cần chú ý giảm tốc độ.
Vì mưa sẽ làm đường trơn trượt, tầm nhìn giảm thấp và có thể xuất hiện cả lốc xoáy và gió giật trong cơn dông.
Trên biển trong đêm nay và ngày mai, toàn bộ khu vực Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa và Trường Sa, đều có trường gió Tây Nam hoạt động ở mức trung bình yếu. Sóng biển vì thế dao động trong khoảng từ 1 đến 2 mét cùng với tình trạng biển ổn định. Thời tiết phổ biến có mưa vài nơi.
Tầm nhìn xa thông thoáng trên 10 km nên sẽ khá thuận lợi cho các hoạt động hàng hải.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.